còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé